Thưa quý vị và các bạn, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục trở thành địa điểm nóng trên cả nước.
Khi chùm ca nhiễm biến thể Omicron cộng đồng tại đây được ghi nhận đã tăng lên 5 trường hợp.
Nguồn lây được xác nhận là người phụ nữ nhập cảnh từ Mỹ về Việt Nam hôm 7 tháng 1.
Sáng ngày 24 tháng 1, nguồn tin từ Sở Y tế tp hcm cho hay kết quả giải mã trình tự gen.
Xác định thêm 2 ca nhiễm biến thể Omicron liên quan đến chùm ca cộng đồng đã công bố.
Cụ thể, người phụ nữ nhập cảnh nhiễm Omicron là chị NTNP, 41 tuổi.
Chị P đã tiêm 3 mũi vaccine covid mười chín, được cách ly sau nhập cảnh tại Nha Trang.
Sau đó xét nghiệm dương tính khi về tp hcm.
Ba người thân có tiếp xúc với chị P sau đó được xác định nhiễm biến thể Omicron.
Ngành y tế tiến hành truy vết xét nghiệm các trường hợp liên quan, xác định 11 F1.
Hai trường hợp mới có kết quả giải mã trình tự.
Gen nhiễm Omicron đều là nam và có mối liên hệ với chùm ca Omicron cộng đồng trước đó.
Cụ thể, trường hợp thứ nhất 25 tuổi, ngụ phường 17, quận Bình Thạnh.
Sống tại khu trung cư ở quận 11 đã tiêm hai mũi vaccine.
Từ ngày 28 tháng 12 năm 2021, người này được giới thiệu làm bảo vệ tại nhà của bệnh nhân nhập cảnh ở Bình Thạnh.
Trường hợp thứ hai, 28 tuổi, là bác sĩ khoa cấp cứu của một bệnh viện.
Người này sống cùng nhà với bệnh nhân ở khu trung cư quận 11 đã tiêm đủ 3 liều vaccine.
Như vậy, Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 5 trường hợp nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng.
Xuất phát từ một ca nhiễm Omicron nhập cảnh.
Bước đầu có cơ sở để nhận định nguồn lây là người nhập cảnh.
Việc xác định nguồn lây sẽ giúp việc truy vết khoanh vùng dễ dàng hơn.
Bên cạnh đó, hiện tất cả F1 và F2 khác liên quan đều có kết quả âm tính.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Nếu áp dụng nghiêm 5K, đặc biệt là khẩu trang, thì Omicron vẫn bị ngăn chặn và không lây nhiễm khi tiếp xúc.
Trong 11 F1 tiếp xúc với 4 F chỉ có 2 người bị lây nhiễm.
Tiến sĩ Châu khuyến cáo, người dân không chủ quan nhưng cũng không hoang mang lo lắng.
Và tuân thủ nghiêm thông điệp 5K là giải pháp quyết định.
Biến chủng mới có thể ủ bệnh ngắn, dễ lây lan.
Nhưng nó không thể xuyên qua khẩu trang và không thể sống sót.